Tận dụng phế phẩm vỏ chuối xiêm xanh phổ biến ở đồng bằng sông Cửu Long.
Hai học sinh chuyên hóa là Phạm Trần Bảo Nghi và Trần Lê Anh Duy, lớp 11A4.
Trường Trung học phổ thông chuyên Lý Tự Trọng, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Nghiên cứu trích ly polyphenol từ vỏ chuối xiêm sản xuất thành công chế phẩm sinh học an toàn.
Có tác dụng bảo quản rau củ quả, kéo dài thời gian tươi của rau củ quả.
Mà không ảnh hưởng đến màu sắc, chất lượng hay sức khỏe người tiêu dùng.
Qua đọc tài liệu trong và ngoài nước, cũng như tham vấn ý kiến các thầy cô.
Các chuyên gia trong Đại học Cần Thơ Bảo Nghi và bạn cùng lớp Trần Lê Anh Duy.
Đã bắt tay vào thu gom vỏ chuối xiêm và bào chế thành phẩm sinh học bảo quản rau củ với nhiều tính năng ưu việt.
Dịch chiết polyphenol trong vỏ chuối xiêm được sử dụng ở tỷ lệ thích hợp.
Không chỉ ngăn cản sự hóa nâu mà còn có tác động tích cực trong việc kháng khuẩn.
Giúp bảo quản trái cây đã gọt vỏ tươi mới lên đến 7 ngày thay vì vài tiếng như hiện nay.
Trong vỏ chuối, đặc biệt là vỏ chuối xiêm thì có một lượng lớn hợp chất sinh học và đặc biệt là polyphenol.
Vì vậy mà nhóm chúng em đã nghiên cứu để mà trích ly cái hợp chất polyphenol từ vỏ chuối xiêm.
Để mà có thể đánh giá được khả năng ứng dụng và tạo thành một số cái sản phẩm.
Thì nhóm chúng em cũng đã tạo ra được một số sản phẩm như là bột vỏ chuối hòa tan.
Thì có tác dụng như là một số cái loại trà hiện nay mình uống nó có thể bảo vệ đường ruột của mình.
Giúp tăng cường sức khỏe.
Tại vì hợp chất polyphenol thì có khả năng kháng khuẩn.
Ngoài ra thì nhóm chúng em cũng có tạo ra được serum dưỡng da để kháng oxy hóa, chống cho da bị lão hóa nhanh.
Và còn một cái sản phẩm nữa thì nhóm chúng em đã tạo ra được dịch chiết polyphenol từ bột vỏ chuối.
Có thể bảo quản được trái cây ăn liền, ngăn hóa nâu rau củ quả trong khoảng thời gian hơn 24 giờ.
Là người hướng dẫn trực tiếp cho Bảo Nghi và anh Duy thực hiện đề tài.
Thầy Lê Đỗ Huy cho biết phương pháp nghiên cứu này rất mới mẻ nhưng mang lại hiệu quả bất ngờ.
Hai học sinh là Bảo Nghi và Anh Di thì tỏ ra có năng lực trong quá trình nghiên cứu.
Có chịu khó đầu tư tìm tòi, tham khảo tài liệu.
Và trong cái quá trình thực nghiệm thì siêng năng, thường xuyên có những cái ý kiến mới để dẫn đến được cái kết quả thành công của đề tài.
Còn về ứng dụng thực tiễn của đề tài thì với hai cái sản phẩm chính làm ra được, đó là cái cao chiết polyphenol dùng để bảo quản trái cây tươi.
Đồng thời là đề tài cũng làm ra được cái sản phẩm là serum dưỡng da.
Thì hai sản phẩm này thì đều có thể được, nếu mà được cái quá trình kiểm nghiệm lâm sàng một cách kỹ càng hơn thì có thể nhân rộng ra quy mô lớn.
Kết hợp với cái điều kiện hiện có ở đồng bằng sông Cửu Long là cái nguồn nguyên liệu vỏ chuối xiêm rất là đa dạng, phong phú.
Đề tài là hứa hẹn có thể là mở rộng và có thể là triển khai sản xuất trên quy mô lớn về sau.
Thì chúng em đã nghiên cứu ra cái sản phẩm này để ứng dụng để bảo quản trái cây ăn liền.
Cái sản phẩm của em thì theo qua quá trình nghiên cứu thì cái thời gian bảo quản của trái cây.
Ví dụ như là trái xoài thì bảo quản được 10 tiếng, còn những trái cây mà nhiều đường hơn thì cái thời lượng nó sẽ giảm còn khoảng từ 7 đến 8 tiếng.
Sau 8 tuần bảo quản lạnh, khả năng chống hóa nâu của cao chiết từ bột vỏ chuối đã được khẳng định khi ngâm mẫu khoai tây.
Sản phẩm được các chuyên gia đánh giá có tính an toàn, khả thi cao, ngăn ô nhiễm môi trường, tăng hiệu quả kinh tế cho cây chuối xiêm nói riêng và hàng nông sản nói chung.